Với hành vi giết người, đối tượng Nguyễn Thanh Thi trú tại huyện Võ Nhai, tỉnh Thái Nguyên.
Vừa bị công an huyện Quốc Oai, thành phố Hà Nội tạm giữ hình sự để điều tra.
Nạn nhân của Thi chính là con đẻ năm nay 6 tuổi.
Đầu tháng 9 năm 2022, Thi cho rằng cháu bé không nghe lời, lười học và có hành động tự xé sách vở.
Nên đã nhiều lần dùng gậy tre, móc phơi quần áo, ống nhựa và ghế nhựa đánh vào mông, chân tay và người cháu bé.
Đầu tháng 12 năm 2022, do bức xúc trước việc cháu bé nhiều lần đi vệ sinh ra quần, giường ngủ và nền nhà.
Nên Thi tiếp tục đánh cháu bé.
Đến khoảng 18 h ngày 9 tháng 12 thì phát hiện cháu bé có biểu hiện người yếu, toàn thân tím tái nên đưa đi cấp cứu.
Tuy nhiên, nạn nhân đã tử vong.